Các hình thức đầu tư tài chính bằng tiền ảo theo hình thức đa cấp nở rộ, hàng loạt các trang web được lập ra, huy động tiền rồi nhanh chóng bị đánh sập, khiến cho nhiều người bị mất trắng.
Mới đây, các cơ quan chức năng như Bộ Tài chính, Bộ Công Thương đã chính thức đưa ra lời cảnh báo về hình thức lừa đảo này.
Theo thông tin từ Cục Quản lý Cạnh tranh Bộ Công Thương, thủ đoạn của loại hình lừa đảo này là lôi kéo dụ dỗ người chơi dùng tiền mặt của mình để mua tiền ảo.
Đầu tư vào các dự án bất động sản, nhà hàng, khách sạn không có thật, chủ yếu ở nước ngoài.
Các hoạt động giao dịch này được thực hiện thông qua các trang web với máy chủ cũng đặt tại nước ngoài.
Bản chất của hoạt động này vẫn là lấy tiền của người tham gia sau trả cho người tham gia trước.
Trong các mạng lưới này, không hề có sự ràng buộc pháp lý nào giữa người nộp tiền và người nhận tiền.
Khi không còn người đóng tiền vào hệ thống thì hệ thống đó sẽ sụp đổ và người tham gia sẽ rất khó lấy lại số tiền đã đầu tư.
Chính vì vậy, Bộ Tài chính và Cục Quản lý Cạnh tranh Bộ Công Thương cảnh báo người dân cảnh giác.
Tránh bị rụ rỗ, lôi kéo tham gia vào các hoạt động kinh doanh đa cấp biến tướng lừa đảo này.